Làm quen, tỏ ra thân thiện, gần gũi, thân thiết.
Nhưng tất cả để các đối tượng tạo vỏ bọc là một công ty có uy tín.
Mời chào tham gia đầu tư vào vàng ảo.
Những chiêu thức không mới nhưng vẫn có nhiều người sập bẫy.
Để rồi vốn liếng tích lũy nhiều năm tiêu tan.
Thậm chí một số người còn trở thành con nợ vì đã trót vay mượn thêm để đầu tư.
Theo dõi trên trang Facebook của Huỳnh Thị Thanh Huyền liên tục nhiều tháng.
Yến Nhi nhận thấy các cam kết mà Huyền thực hiện với những người đã đầu tư làm ăn với mình.
Là rất rõ ràng, kê khai minh bạch và trả lại đúng hạn.
Sau mỗi lần như thế, Yến Nhi dần tin tưởng và chuyển tiền tham gia đầu tư.
Lần nhiều nhất của cái hợp đồng của em là khoảng 1 tỷ mốt.
Tiền gốc là khoảng 5 tỷ mốt.
Và tiền lãi thì chưa có tính.
Nếu mà tiền lãi thì khoảng rơi 1 tỷ hơn.
Khác với cách đầu tư cộng dồn như Yến Nhi.
Hàng chục nạn nhân khác chọn cách theo tháng.
Sau một vài tháng đầu tư số tiền nhỏ, nhận tiền lời và gốc đúng hẹn.
Nên đến tháng thứ ba trở đi.
Thì số tiền đầu tư cũng lớn hơn, thời hạn cũng dài hơn.
Bằng hình thức thả cá nhỏ nuốt cá lớn.
Và khi thấy con mồi đã đủ lớn.
Thì đối tượng liền ra tay.
Theo các nạn nhân, số tiền mà họ đã chuyển vào tài khoản của Huyền.
Lên đến cả trăm tỷ đồng.
Đến ngày 3 tháng 1 năm.
Thì bạn đó nói là công ty mẹ ở Indonesia.
Bước vào cái giai đoạn kiểm toán và chậm trả lãi.
Nhưng mà sau đó bạn Huyền không có.
Cái.
Lời giải thích nào khác hơn.
Cho đến ngày hôm nay.
Là bạn đó đã trốn khỏi địa phương.
Và không có lời giải thích nào khác.
Cũng như không có trả tiền cho bất kỳ ai hết.
Ngoài ra, Huyền cũng còn dùng số tiền trên.
Để mua nhiều lô đất ở nhiều nơi khác nhau.
Bọn em cũng có là nói với Huyền là.
Sao kê cái tài khoản của Huyền đi.
Sao kê thì vẫn có mua rất là nhiều đất.
Mua đất đai ở Bình Thuận.
Rồi mua đất đai ở Đồng Nai.
Rồi mua đất đai ở khắp nơi.
Nhưng mà đến khi mà Huyền đứng ra.
huyền nói rằng là huyền chỉ có một tài khoản
chỉ còn cái nhà đấy để bán nữa
Chứ còn những cái tài sản khác không có.
Đối tượng Huyền vẽ ra câu chuyện bên Indonesia.
Đang có một số lượng lớn vàng cầm cố.
Mà những người cầm cố không còn khả năng chuộc lại.
Vì vậy, chính phủ nước này đang chào bán đấu giá.
Với cam kết rẻ hơn giá thị trường.
Để nhiều người tham gia.
Huyền còn đưa ra giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp.
Mang tên Công ty trách nhiệm hữu hạn Global Mondial.
Tên quốc tế là Global Mondial International Company Limited.
Có trụ sở tại tòa nhà ACM 96 Cao Thắng.
Phường 4 quận 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Qua xác minh, đại diện quản lý các văn phòng tại tòa nhà này cho biết.
công ty trên đã thuê tại đây từ tháng ba năm hai nghìn hai mươi một
năm 2021 đến tháng 7 năm 2021 thì bỏ thuê.
Và hủy bỏ các số điện thoại giao dịch.
Đồng thời công ty này không có chức năng kinh doanh.
Theo hình thức mua bán vàng.
Chúng tôi nhận thấy rằng đối với người.
Mà chủ mưu hay là tổ chức.
Hay là người trực tiếp thực hiện.
Hoặc là đồng phạm.
Thì cơ quan điều tra.
Khi khởi tố vụ án.
Thì vẫn sử dụng.
Cái tội danh.
Ví dụ trong trường hợp này là.
Tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều 174.
Thế thì tùy theo vai trò, vị trí, tính chất, mức độ của từng người.
Thì có thể là cái khung hình phạt.
Trong cái khung hình phạt đó.
Nó có cái sự phân hóa.
Tuy nhiên thì đối với cái số tiền thiệt hại.
Mà lừa đảo nó lên trên 500 triệu như thế này đó.
Thì rõ ràng là đối tượng Quyền.
Hay một số đối tượng cùng thực hiện.
Hành vi phạm tội của đối tượng Quyền.
Bao gồm cả kẻ chủ mưu, bao gồm cả những người.
Mà giúp sức mà tích cực hay không tích cực.
Thì tôi cho rằng cơ quan thẩm quyền.
Cơ quan chức năng.
Vẫn đề nghị truy tố với cái khung hình phạt.
Mà cao nhất là lên đến chung thân.
Các nạn nhân cho biết đối tượng Huỳnh Thị Thanh Huyền.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Thường trú tại số 49 12A Âu Cơ.
Phường 14, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Tìm đến địa chỉ trên.
Một số hàng xóm cho phóng viên chuyên mục.
Thành phố An toàn ghi nhận trong đêm 10 tháng 3 vừa qua.
Huyền đã cùng mẹ dọn đồ đi khỏi nhà.
Từ đó chưa thấy quay lại.
Một số nạn nhân liên hệ được với luật sư của huyện.
Thì vị luật sư này cho biết.
Huyền đã không còn tiền và sẽ bán căn nhà trên.
Để trả cho mọi người, kèm điều kiện không được gửi đơn tố cáo.
Lên công an.
Tuy nhiên với số tiền quá lớn.
Các nạn nhân đã gửi đơn tố cáo lên cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
và đang được cơ quan này tiếp nhận